Tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đoàn đại biểu tiêu biểu tỉnh Lào Cai.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả trong quá trình xây dựng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Du lịch Lào Cai tiếp tục có bước phát triển đột phá, đón 3,5 triệu lượt khách du lịch trong năm 2017, gấp 175 lần so với năm 1991.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các cán bộ nhân dân trong tỉnh tiếp tục thực hiện tốt lời dạy của Bác về đại đoàn kết dân tộc.
Chú trọng phát triển kinh tế bền vững, đi đôi với công bằng xã hội và bảo vệ môi trường, hạn chế tác động của thiên tai đến đời sống nhân dân.
Phát huy hơn nữa tiềm năng du lịch, đồng thời gìn giữ bảo tồn bản sắc văn hóa các dân tộc tỉnh Lào Cai.